Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng cùng đoàn công tác đã làm việc với tỉnh Phú Yên và kiểm tra các dự án lớn trên địa bàn tỉnh.
Đánh giá cao những kết quả phát triển kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm của tỉnh Phú Yên.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng chỉ ra nguyên nhân nhiều chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội chưa đạt được.
Chưa thu hút được nhiều các dự án lớn, trọng điểm, mặc dù địa phương đã có nhiều nỗ lực.
Trước đó, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư đi thị sát thực tế, kiểm tra các dự án hạ tầng xung quanh đầm Cù Mông.
Tuyến đường DT 644, tuyến Phú Yên Gia Lai, bờ kè Xóm Rớ.